Đề dịch bệnh và môi trường. Nhờ đó chất lượng sản phẩm tăng lên đồng đều, dần hướng đến sản xuất theo hướng công nghệ cao. Tuy vậy, khi triển khai vào thực tiễn, các cấp ủy An Lão đã gặp không ít khó khăn. Để xây dựng được một cái trang trại đòi hỏi kinh phí rất là lớn.
Thế mà bà con nông dân thì là cũng không được tiếp cận vào những cái nguồn kinh phí.
Thế nên là cái việc đầu tiên là sẽ rất thiếu về cái nguồn vốn.
Ủy ban nhân dân thành phố đã ban hành nghị quyết số 14.
Cũng có cơ chế đặc thù là hỗ trợ cho các hộ chăn nuôi phát triển trang trại.
Theo quy mô trang trại là được vay vốn với hỗ trợ lãi suất trong 3 năm.
Tức là người dân không phải trả lãi.
Theo đó, thay vì triển khai đồng bộ.
Huyện An Lão đã thực hiện thí điểm 5 trang trại chăn nuôi tập trung.
Với quy mô từ 5.000 đến 6.000 con mỗi trang trại.
Các hộ thực hiện mô hình này được hỗ trợ di rời khu chăn nuôi ra khỏi địa bàn dân cư.
Để đảm bảo vấn đề môi trường, đồng thời nhằm phát triển quy mô lớn.
Sản xuất nông nghiệp bình thường thì cái lợi nhuận nó không cao và rủi ro nó lớn.
Do mình phụ thuộc vào nhiều các cái yếu tố về thời tiết.
Chính vì thế nên khi mà.
Gia đình tôi thì nhìn thấy cái mô hình này là cái mô hình mà nó có.
Cái lợi nhuận kinh tế tốt so với này sản xuất nông nghiệp thuần túy.
Vậy là gia đình quyết định đầu tư vào xây dựng trang trại thôn với xã.
Thì cũng tạo điều kiện về cái mặt bằng để gia đình có thể sản xuất.
Có cái mặt bằng để sản xuất, xây dựng.
Sau 3 năm triển khai, gia đình anh Hưng đã mở rộng quy mô trang trại nuôi gà.
Từ 5.000 con lên 2 vạn con, xuất chuồng mỗi năm bốn lứa, đem lại thu nhập hàng tỷ đồng.
Từ hiệu quả của những mô hình điểm như vậy, hiện nay toàn huyện An Lão đã có gần 130 trang trại.
Với quy mô trung bình khoảng 1 vạn con trên mỗi trang trại.
Góp phần giảm tỷ trọng trồng trọt, nâng tỷ trọng ngành chăn nuôi lên 60.
Trong cơ cấu ngành nông nghiệp, xây dựng hướng phát triển nông nghiệp hiệu quả và bền vững.
Theo đúng định hướng của nghị quyết Đại hội Đảng bộ huyện An Lão lần thứ 7.
Ủy ban nhân dân huyện đã tiếp tục vận động nông dân và tạo điều kiện khuyến khích cho bà con nông dân.
Chuyển đổi diện tích đất lúa không có hiệu quả, năng suất thấp sang xây dựng các khu trang trại chăn nuôi tập trung.
Thực hiện chủ trương này, gia đình anh Bảng đã chuyển đổi đất trồng lúa kém hiệu quả.
Sang chăn nuôi trang trại tập trung.
Dù mới triển khai được hơn một năm, trang trại nhà anh đã có gần 9.000 con giống.
Cho thu nhập trong năm đầu tiên gần 3 tỷ đồng, tạo việc làm cho 2 đến 3 lao động thường xuyên.
Với mức thu nhập từ 3 đến 4 triệu đồng và 5 đến 6 lao động thời vụ.
Nhờ phát triển chăn nuôi trang trại tập trung.
An Lão đã khai thác và sử dụng hiệu quả quỹ đất đai, nguồn vốn, kỹ thuật và kinh nghiệm quản lý.
Nhiều trang trại đã sản xuất cung ứng giống tốt, giúp nhiều hộ nhỏ lẻ chưa có điều kiện.
Chăn nuôi trang trại lớn trong vùng tiêu thụ con giống.
Tạo nguồn cung ổn định cho các cơ sở trong và ngoài địa phương hướng đến mục tiêu xuất khẩu.
Lợi ích mà phát triển kinh tế trang trại thì là từ cái năng suất thì rất là thấp.
Nhưng bây giờ sang phát triển kinh tế trang trại thì là cũng đã góp phần là giải quyết được công ăn việc làm cho bà con nông dân.
Bên cạnh đó cũng tăng nguồn thu nhập cho bà con nông dân.
Đặc biệt là với những lực lượng lao động nhàn rỗi trong nông dân.
Những kết quả đã đạt được là cơ sở thuận lợi để mô hình chăn nuôi theo hướng trang trại tập trung quy mô lớn ở An Lão.
Tiếp tục phát triển, giúp người dân nâng cao thu nhập, làm giàu từ chăn nuôi.